Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Cộng hòa Haiti do ngài Yuri Latortue.
Chủ tịch Thượng viện dẫn đầu và phu nhân đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 6.
Chiều nay, tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Cộng hòa Haiti.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Haiti Youri Latortue đã chủ trì hội đàm.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao chuyến thăm đầu tiên của đoàn cấp cao Quốc hội Cộng hòa Haiti tới Việt Nam.
Đây là hoạt động trao đổi đoàn song phương đầu tiên giữa cơ quan lập pháp hai nước, khởi đầu cho quan hệ hợp tác nghị viện giữa hai bên.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước nói chung.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng nhận thấy quan hệ hữu nghị giữa hai nước trong thời gian qua đã được thúc đẩy.
Hai bên duy trì trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao.
Việt Nam luôn quan tâm theo dõi tình hình Haiti và vui mừng với những thành tiệu Haiti đã đạt được trong công cuộc cải cách.
Phát triển kinh tế xã hội và hội nhập thời gian gần đây, góp phần nâng cao vai trò và uy tín của Haiti tại khu vực và trên thế giới.
Về hợp tác kinh tế, kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước có bước tăng trưởng tích cực trong 2 năm 2010 và hai nghìn.
Từ 11 triệu đô la Mỹ lên 40 triệu đô la Mỹ và tiếp tục tăng nhẹ trong giai đoạn hai nghìn mười.
48 triệu đô la Mỹ năm 2014 và gần 50 triệu năm hai nghìn.
Hai bên đã thiết lập Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư năm 2013.